Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Trơn Thành đang tổ chức khám nghiệm và điều tra.
Làm rõ cái chết của một nam công nhân được phát hiện tử vong trước cửa phòng trọ vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là ông Nguyễn Sĩ Phùng, 49 tuổi, trú tại xã Minh Long, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ông Phùng là công nhân xây dựng thuê phòng trọ ở ấp 1 xã Minh Long.
Trước đó vào sáng cùng ngày, chủ phòng trọ đã phát hiện ông Phùng nằm bất động trước cửa phòng và đã tử vong.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Trân Thành đã nhanh chóng có mặt để điều tra làm rõ.
Hơn 10 đối tượng nghi là người của nhóm tín dụng đen đã kéo vào một nhà cụ bà ở huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Đập phá hết các tài sản có giá trị rồi mới bỏ đi.
Vụ việc được camera an ninh ghi lại, hiện công an huyện Châu Thành đang xác minh làm rõ.
Một số đối tượng liên quan trong vụ việc đã được công an triệu tập lên để lấy lời khai.
Trước đó vào lúc 15 h 45 phút ngày 27 tháng 6.
Tại nhà một cụ bà 78 tuổi trú tại xã Long Trì, huyện Châu Thành.
Nhóm đối tượng hơn 10 người đã xông vào đập phá tài sản đồ đạc.
Trước khi vào nhà, nhóm đối tượng đã đập hỏng camera gắn ở khu vực cửa chính.
Sau đó tiếp tục lao vào trong nhà để đập phá các vật dụng tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định một thành viên trong nhà bà cụ mắc nợ nhưng chưa trả.
Nên đã bị nhóm đối tượng này kéo đến đập phá và đe dọa.
Tàng trữ, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán bia ở khu dân cư mới An Nhân Đông, thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Hai đối tượng vừa bị công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt quả tang.
Quán bia trên do Phú Văn Phúc sinh năm 1996 làm quản lý.
tại thời điểm kiểm tra lực lượng công an phát hiện nguyễn thanh tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Là người địa phương đang tổ chức cho hai đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 4 túi ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng và 32 viên nén các loại.
Tuấn khai nhận số vật chứng trên là ma túy được cất giấu để bản thân sử dụng.
Cơ quan công an cũng đã tạm giữ Phúc vì có hành vi chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Với cương vị là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Thạch Linh.
Lưu Văn Quý sinh năm 1987 đã có hành vi trốn thuế, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước gần 1 tỷ đồng.
Quý đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Trước đó, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án trốn thuế tại công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn.
Thiết kế xây dựng CDC Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục phát hiện.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn tư vấn đầu tư xây dựng Thạch Linh tại thị trấn Bảo Lạc.
Huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng cũng đã thực hiện hành vi lập khống bằng lương cho người lao động.
Để hạch toán khống vào chi phí được trừ, với mục đích để giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp.
Cụ thể, số thuế mà công ty trách nhiệm hiệu hạn Thạch Linh đã trốn nộp là gần 1 tỷ đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Tuấn Sĩ.
Sinh năm 1989, trú tại thôn Đặng Giang, xã Hòa Phú, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sĩ đã sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo ảo đăng các bài viết quảng cáo cho vay tiền.
Với lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp, rồi yêu cầu người vay chuyển tiền.
Đóng các khoản phí để được giải ngân số tiền vay.
Sau đó Sĩ làm giả các hợp đồng tiến dụng giữa ngân hàng và người vay.
Rồi gửi cho những người có nhu cầu vay tiền tin tưởng.
Khi người vay chuyển tiền đóng các loại chi phí thì Sĩ chặn toàn bộ liên lạc với người vay.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn trên, từ đầu năm 2022 đến nay, Sĩ đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hàng chục bị hại trên cả nước với số tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 2 ngày Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của 19 bị cáo và các bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội thực hành quyền công tố.
Tại phiên tòa đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án này.
Đáng chú ý, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị bác toàn bộ các kháng cáo của 19 bị cáo.
Và các bị đơn dân sự.
Trong vụ án này có 19 bị cáo có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt hoặc xin hưởng án treo.
Và kháng cáo đề nghị hủy bỏ lệnh kê biên tài sản.
Theo đó, các bị cáo mong cấp phúc thẩm xem xét đánh giá những tình tiết liên quan.
Đến hoàn cảnh gia đình, tự nguyện nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo nhận định của đại diện Viện Kiểm sát, trong quá trình tố tụng, 19 bị cáo có đơn kháng cáo.
Thừa nhận hành vi phạm tội, thể hiện thái độ ăn năn hối cải.
Các bị cáo có nhân thân tốt, lần đầu phạm tội và được cơ quan tố tụng xác định không có tư lợi cá nhân.
Tuy nhiên, hành vi của các bị cáo đã không tuân thủ quy định, quy trình, tiêu chuẩn chất lượng.
Dẫn đến hậu quả của vụ án là rất nghiêm trọng khi gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 811 tỷ đồng.
Ngoài ra, các bị đơn trong vụ án là các công ty, nhà thầu cũng chưa nộp thêm khoản tiền nào.
Để liên đới bồi thường thiệt hại cùng các bị cáo.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng không có căn cứ chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Hoặc cho hưởng án treo đối với các bị cáo.
Đối với kháng cáo của các bị đơn dân sự trong vụ án là các tổng công ty, nhà thầu xây dựng.
Sau khi phân tích, đánh giá tính chất, mức độ và nguyên nhân xảy ra vụ án này.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của họ.
Vì nhận thấy không có căn cứ chấp nhận kháng cáo.
Phiên tòa sẽ tiếp tục vào sáng mai.
Sau 3 ngày, Tòa nhân dân quận Hai Bà Trưng mở phiên tòa xét xử ba bị cáo trong vụ án.
Sập giàn giáo làm 4 người chết tại công trình 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với ba bị cáo về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án đối với các bị cáo.
Nguyễn Nhật Lộc từ 7 năm 6 tháng đến 8 năm tù. Đường Văn Kiểm từ 6 năm 6 tháng đến 7 năm tù.
Và Phạm Văn Chiến từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù, cùng với tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bản luận tội nêu rõ, hành vi phạm tội của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm các quy định của nhà nước về bảo đảm an toàn lao động.
Dẫn đến hậu quả thiệt hại về tính mạng cho người lao động.
Theo cáo trạng vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 7 năm 2020.
Tại công trình xây dựng số 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Xảy ra vụ tai nạn lao động làm ba công nhân tử vong tại chỗ.
Một công nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và tử vong sau đó.
Qua điều tra đã xác định ba bị cáo Nguyễn Nhật Lộc, Đường Văn Kiểm và Phạm Văn Chiến.
Có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động nên đã gây ra vụ tai nạn lao động làm 4 người tử vong.
Sau 5 ngày nghị án, hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đã tuyên án sơ thẩm đối với hai bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi, 29 tuổi.
trú tại tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt, 30 tuổi, trú tại tp hcm.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Tại khu vực thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi và Huỳnh Quốc Đạt bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Đang vận chuyển hơn 77 kg ma túy các loại.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Nguyễn Thúy Vi là kẻ chủ mưu đường dây.
Vận chuyển chất ma túy này. Còn Huỳnh Quốc Đạt được xác nhận là đồng phạm.
Với vai trò giúp sức.
Tại phiên tòa, cả hai khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Và xin tòa giảm án cho đối phương.
Hội đồng xét xử tuyên án tù chung thân đối với bị cáo Huỳnh Quốc Đạt.
Và án tử hình đối với bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi.
Cùng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Năm 2022 được Công an tỉnh Quảng Ninh xác định là năm hành động phòng chống ma túy.
Với sự vào cuộc quyết liệt bằng nhiều biện pháp, giải pháp.
Thực hiện hiệu quả các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm nói chung.
Và kế hoạch đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy nói riêng.
Hàng trăm vụ việc với ma túy đã được triệt phá.
Hàng nghìn đối tượng đã bị bắt giữ xử lý.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đối tượng Nguyễn Thế Vinh, một trong những mắt xích.
Trong chuyên án buôn bán vận chuyển ma túy.
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ninh đấu tranh bắt giữ.
Theo báo cáo điều tra, Lộc Văn Sơn, Hà Văn Dũng và Lô Văn Thuận.
Cùng chú tại Nghệ An nhưng ra Hạ Long, Quảng Ninh làm công nhân xây dựng.
Tại đây thấy có nhiều đối tượng người Tây Bắc nghiện ma túy.
Nên Sơn cùng đồng bọn đã mua ma túy tại khu vực biên giới Nghệ An và Lào.
Mang ra Hạ Long chia nhỏ và bán cho các đối tượng nghiện.
Trong đó, Vinh là tài xế taxi chuyên đi giao hàng cho nhóm này.
liên tiếp từ năm hai nghìn hai mươi đến nay
công an tỉnh quảng ninh đã đưa ra một bản thân
Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ, xử lý 683 vụ với 1.472 đối tượng về ma túy.
Trong đó bắt giữ hình sự 624 vụ với 935 đối tượng.
Thu giữ trên 25 gam heroin, trên 9 gam ma túy tổng hợp.
Và các tăng vật khác như cần sa, súng, đạn, xe ô tô, mô tô và tài liệu có liên quan.
Tuy nhiên, quá trình đấu tranh với loại tội phạm này.
Lực lượng công an cũng gặp những khó khăn nhất định.
Điều tra vụ án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng luôn luôn thay đổi địa điểm và luôn luôn thay đổi phương thức thủ đoạn.
Để nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Với sự quyết tâm đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Thì chúng tôi đã gần đây đã triệt phá nhiều những đường dây ổ nhóm.
Mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn, liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Theo nhận định của cơ quan công an, diễn biến của tội phạm ma túy.
Vẫn diễn ra phức tạp, liên tục xuất hiện các loại ma túy mới.
Thời gian qua còn xuất hiện tình trạng các đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện như quán bar, karaoke hoặc nhà nghỉ để hoạt động mua bán ma túy.
Lôi kéo giới trẻ sử dụng các loại ma túy mới.
Hiện tại nó hơn 500 cái chất ma túy trong cái quy định của chính phủ.
Nhưng mà nó sẽ đưa ra các loại ma túy, các chất kích thích.
Không nằm trong cái quy định của chính phủ để nó lách luật, để nó hoạt động.
Chúng tôi sẽ triển.
Khai làm tốt công tác phòng ngừa trên tuyến biên giới.
Cũng như là phòng ngừa quản lý tốt các đối tượng.
Và cũng xác định rằng tội phạm ma túy là nguyên nhân.
Là xuất phát các loại tội phạm hình sự khác.
Cho nên là chúng tôi sẽ kiên quyết đấu tranh.
Sự nỗ lực của lực lượng công an cùng sự chung tay của cả hệ thống chính trị.
Tình hình ma túy ở Quảng Ninh đã có bước chuyển.
Vì vậy, từ giờ đến cuối năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp.
Lấy phòng ngừa là chính, đấu tranh ngăn chặn ma túy từ xa, từ sớm.
Là mục tiêu quan trọng để giải quyết tổng thể cả về giảm cung, giảm cầu của ma túy.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay, vùng áp thấp phía nam đảo Luzon, Philippines đã đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày mai, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa.
Khoảng 600 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do vùng áp thấp có khả năng mạnh lên.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an có công điện.
Đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Hiệu quả nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong đó tập trung theo dõi sát diễn biến của vùng áp thấp để triển khai các phương án.
Kế hoạch, lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò xung kích.
Tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự tại các địa phương, bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng sơ tán, di rời nhân dân ra khỏi khu.

Cần đi tiêm phòng mũi 3, mũi 4 đúng lịch theo hướng dẫn của ngành y tế. Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, Việt Nam trải qua 5 đợt dịch, trong đó chủng Omicron có đến 5 biến thể phụ.
Hiện nay thế giới vẫn đang tiếp tục đánh giá về tính lây lan của hai biến thể phụ mới.
BA.4 và BA.5. Tuy nhiên, một số đánh giá nhỏ lẻ ban đầu cho thấy hai biến thể phụ này.
Lây lan nhanh hơn biến thể BA.1 và BA.2. Vì thế, việc tiêm vaccine để tăng miễn dịch bảo vệ.
Là vô cùng quan trọng. Với cái mà khó kiểm soát, với cái mà chúng ta tiêm chủng thấp, ở đây cái thông điệp.
Tổ chức Thế giới rất rõ, nếu có nơi nào đấy nói chung là trên thế giới.
Nhưng nói ở Việt Nam thì cũng tương tự như vậy, nơi nào đấy chưa an toàn.
Có nghĩa là vẫn có cái vùng mà chưa tiêm chủng, cái vùng kháng thể chưa đảm bảo.
Thì cái nguy cơ mà nó lây nhiễm rồi nó có những cái mà kết hợp để nó trở thành.
Các cái biến thể mới thì cái đấy là luôn luôn tiềm ẩn.
Theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, hiện nay nhiều người dân khi đã tiêm xong liều cơ bản.
Sau đó mắc covid mười chín có sự chủ quan không tiêm mũi nhắc lại.
Tuy nhiên, kháng thể sau mắc COVID-19 sẽ không bền vững, cho nên vẫn cần phải tiêm mũi nhắc lại 3-4.
Hiện kho lưu trữ vaccine còn 15 triệu liều vaccine covid mười chín.
Chúng tôi cũng mong muốn là chính quyền cũng vào cuộc như những cái mũi tiêm cơ bản.
Tức là huy động quản lý đối tượng người dân ở từng thôn xóm ấp để làm sao mà nhắc nhở.
Người dân đến với các điểm tiêm chủng.
Và các điểm tiêm chủng hiện nay thì đã triển khai.
Gần như tất cả các ngày trong tuần và nhiều địa phương là 24/7.
Nhưng người dân cũng cần phải ủng hộ thì chúng tôi mới có thể đạt được độ bao phủ công tác tiêm chủng.
Theo các chuyên gia, mới đây qua giải mã trình tự gen đã phát hiện biến thể phụ BA.5 của Omicron.
Đã xuất hiện tại Việt Nam.
Việc tiêm nhắc lại vaccine covid mười chín mũi thứ tư là rất quan trọng.
Nó không chỉ đảm bảo miễn dịch cộng đồng, mà còn giảm nguy cơ lây nhiễm trước các biến thể mới.
Cũng như tỷ lệ tử vong.